Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hôm qua 25 tháng 8, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Xét đơn kháng cáo của bị cáo Phạm Thị Đoan Trang, trú tại phường Cát Linh, quận Đống Đa, Hà Nội.
Về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ 16 tháng 11 năm 2007 đến ngày 5 tháng 12 năm 2007.
Bị cáo Phạm Thị Đoan Trang có hành vi làm, tàng trữ, lưu hành các tài liệu, bài viết.
Có nội dung nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Ngoài ra, bị cáo Đoan Trang còn trả lời phỏng vấn trên truyền thông nước ngoài.
Với nội dung xuyên tạc đường lối, chính sách của Đảng, Nhà nước, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Vào giữa tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử sơ thẩm vụ án.
Và tuyên phạt 9 năm tù đối với bị cáo về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Sau đó bị cáo Trang có đơn kháng cáo.
Tại phiên phúc thẩm, bị cáo Phạm Thị Đoan Trang tiếp tục cho rằng mình không phạm tội và kêu oan.
Tuy nhiên bị cáo không thành khẩn khai báo, có thái độ chống đối.
Trên cơ sở xét hỏi công khai tại phiên phúc thẩm, căn cứ lời khai, tài liệu.
Kết quả giám định, tòa phúc thẩm nhận định đủ cơ sở để kết luận hành vi phạm tội của bị cáo.
Việc tòa sơ thẩm tuyên án 9 năm tù đối với bị cáo Phạm Thị Đoan Trang về tội tuyên truyền chống nhà nước.
Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam là đúng người, đúng tội, không oan, hình phạt phù hợp với hành vi phạm tội.
Cũng trong ngày hôm qua 25 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã ra quyết định khởi tố bổ sung.
Đối với ông Trịnh Văn Quyết.
Cựu chủ tịch tập đoàn FLC và ba bị can khác gồm hai em gái của Quyết là Trịnh Thị Minh Huế và Trịnh Thị Thúy Nga.
Cùng với Hương Trần Kiều Dung.
Các bị cáo trên đều bị khởi tố thêm hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Việc khởi tố các bị can trên nằm trong quá trình điều tra mở rộng vụ án, thao túng thị trường chứng khoán.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán BOS và các công ty có liên quan.
Theo tài liệu điều tra.
Từ năm 2014 đến năm 2016, thông qua việc tăng vốn điều lệ khống từ 1,5 tỷ đồng lên 4.300 tỷ đồng.
Tương ứng với 430 triệu cổ phần của công ty cổ phần xây dựng Faros và khi được niêm yết 430 triệu cổ phiếu Ros.
Trên sàn chứng khoán Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế, Trịnh Thị Thúy Nga, Hương Trần Kiều Dung.
Đã bán và chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định tính đến ngày 24 tháng 2 năm 2000.
Trịnh Văn Quyết đã chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế bán toàn bộ cổ phiếu Ros mang tên Trịnh Văn Quyết.
Và cổ phiếu Ros mang tên 5 cá nhân khác.
Do Quyết nhờ đứng tên thu được tổng cộng hơn 6.412 tỷ đồng và rút tiền mặt để chiếm đoạt.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Hòa Bình, vào chiều ngày hôm qua.
Tại xóm Trọng Phú, xã Phong Hữu, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình đã xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng.
Khiến một người tử vong, ba người bị thương.
Nguyên nhân được xác định là do mâu thuẫn gia đình.
Nghi phạm Bùi Văn Phiên sinh năm 1984, trú tại xóm Trọng Phố đã sát hại mẹ vợ.
Chém bố vợ, chị vợ và con trai ruột bị thương, hiện đang cấp cứu tại bệnh viện.
Ngay sau khi gây án, Phiên đã bỏ trốn vào rừng.
Lực lượng công an đang tiếp tục truy tìm, bắt giữ để điều tra nguyên nhân và động cơ gây án.
Thời gian vừa qua, liên tiếp các vụ án.
Cướp tài sản xảy ra trên địa bàn Hà Nội.
Điều đáng nói là các đối tượng thực hiện hành vi phần lớn ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Đặc biệt là các đối tượng thường sử dụng hung khí để đe dọa bị hại nhằm chiếm đoạt tài sản.
Điều này đặt ra yêu cầu cấp bách về việc phát hiện xử lý của các cơ quan chức năng.
Thế nhưng bên cạnh đó cũng yêu cầu gia đình, nhà trường và cộng đồng.
Cần có biện pháp quản lý, giáo dục con em mình để làm sao giúp các em nhận thức.
Và tránh những lỗi lầm bộc phát rồi vi phạm pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội vừa triệt xóa ổ nhóm gồm 5 đối tượng.
Lương Tài Thực, Đinh Doãn Phúc, Phạm Tuấn Anh, Nguyễn Bá Thành và Cao Quang Tùng.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Chơi bời lêu lỏng, thiếu tiền tiêu xài nên các đối tượng đã dùng hung khí là tuyếp sắt.
Gắn dao nhọn và dao bầu gây ra nhiều vụ cướp tại hai địa bàn là các huyện Hoài Đức và Quốc Oai.
Lúc đầu bọn cháu đi chơi với nhau bình thường.
Xong rồi cháu mới kiểu trêu trêu các bạn ấy thôi là hay là đi cướp đi.
Xong rồi các bạn thì cũng đồng ý, thế là bọn cháu về nhà lấy phóng lợn đi cướp ạ.
Lúc đầu bọn cháu đi, bọn cháu cũng không có kế hoạch gì, kiểu cứ đi ra đoạn đê là bằng vắng.
Gặp người nào cướp được thì cướp thôi ạ.
Ngày 2 tháng 6, đội cảnh sát hình sự công an quận Hai Bà Trưng khởi tố 8 đối tượng.
Về tội danh cướp giật tài sản.
Ngày 29 tháng 7, Công an huyện Đông Anh, Hà Nội cũng đã tạm giữ hình sự.
Đối với 5 thanh thiếu niên.
Chuyên dùng hung khí đi cướp giật.
Điều đáng nói là hai vụ án này, các đối tượng đều có độ tuổi từ 14 đến 17 tuổi.
Vì ăn chơi lêu lỏng, nghiện game, rủ nhau sống bầy đàn và rồi thiếu tiền nên đi cướp.
Khoảng 2 giờ sáng, một cháu đi cướp, cháu là người chặn đầu xe và Long với Thắng.
Cầm kiếm kè cổ. Huy và Quân là người đi trước để theo dõi người.
Có gì thì là báo cho bọn cháu.
Hành vi của các cháu thì thể hiện một cái việc là rất manh động.
Các cháu có thể là thấy người đi đường mà có cái việc là đi một mình.
Thì các cháu ngay lập tức là áp sát và là đưa dao ra kề vào cổ nạn nhân để yêu cầu là đưa tài sản.
Nếu không thì các cháu sẽ thực hiện cái hành vi là đâm chém.
Pháp luật hình sự Việt Nam hiện hành đã có quy định rất cụ thể về việc người từ đủ.
14 tuổi đến.
Dưới 16 tuổi phải chịu trách nhiệm hình sự về hành vi phạm tội.
Đặc biệt là tội rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Quy định cụ thể tại một trong các điều từ 123 đến điều 304 của Bộ Luật Hình sự.
Người đủ 16 tuổi trở lên thì phải chịu trách nhiệm hình sự đối với mọi hành vi phạm tội mà họ thực hiện.
Gần đây thì Việt Nam mình đã sửa đổi bổ sung bộ luật hình sự năm 2015 ấy.
Thì đã sửa đổi theo cái xu hướng là những cái hình phạt đối với nhóm trẻ em vị thành.
Niên ấy thì để nhằm mục đích là giáo dục là chính.
Đấy, thì phải nói như thế.
Cho nên là với những quy định hiện hành về mức hình phạt thì tôi cho rằng là nó cũng thỏa đáng.
Nhưng mà bởi vì bây giờ mình muốn hạn chế hoặc mình muốn ngăn chặn những việc đó.
Thì mình phải cần phải có những biện pháp khác.
Trên thực tế, rất nhiều thanh thiếu niên không biết được việc làm sai trái.
Nhiều em bị rụ rỗ phạm tội hay gián tiếp phạm tội.
Điều đó cho thấy nhận thức về pháp luật của một số bộ phận thanh niên.
Còn hạn chế.
Bên cạnh đó, môi trường sống thiếu lành mạnh, bố mẹ không quan tâm hoặc gia đình thiếu hoàn chỉnh.
Là nguyên nhân dẫn đến sự phát triển theo hướng lệch lạc và tạo nên hành vi nổi loạn.
Bất gần hay bị lôi kéo bởi các đối tượng xấu.
Tám đối tượng gây rối trật tự công cộng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoài Nhơn.
Ra quyết định khởi tố.
Trong đó 10 đối tượng bị bắt tạm giam.
Còn các đối tượng còn lại áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Do mâu thuẫn qua mạng xã hội Facebook nên nhóm 20 đối tượng do Nguyễn Phi Vũ.
chú thị xã Hoài Nhơn cầm đầu đã hẹn gặp để đánh nhau.
Nhóm của Vũ đã điều khiển xe mô tô mang theo nhiều hung khí rượt đuổi và đánh chém nhau. Cái clip anh Nhật đang đọc đi.
Với nhóm của Lê Phước Huy, chú tại huyện Hoài Nhân, gây náo loạn tại khu vực dân cư.
Hậu quả, Lê Phước Huy bị các đối tượng đánh gây chấn thương sọ não.
Hiện công an thị xã Hoài Nhơn đang củng cố hồ sơ, làm rõ vai trò của các đối tượng tham gia.
Trong vụ hỗn chiến để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau khi xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm thuê cho công ty của người Trung Quốc.
Triệu Quý Cường quay về Việt Nam lừa 7 người đi làm việc nhẹ lương cao.
Nhiều người muốn về Việt Nam phải bỏ gần 100 triệu đồng để chuộc thân.
Triệu Quý Cường trú tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Đã bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi tổ chức cho người khác.

Theo tài liệu điều tra, cuối tháng 2 năm 2022, Triệu Quý Cường làm việc tại một công ty của người Trung Quốc.
Với công việc là sử dụng các tài khoản Facebook, Zalo giả làm phụ nữ để làm quen với những người khác sử dụng mạng xã hội.
Sau đó, Cường tán tỉnh giới thiệu những người này vào các trang web do công ty lập ra để tham gia trò chơi quay thưởng.
Khi giới thiệu được người vào chơi tại trang web mà công ty Cường đang làm việc.
Những người chơi sẽ phải nộp tối thiểu 5 triệu đồng vào tài khoản của công ty để tham gia trò chơi quay thưởng.
Khi tiền đổ vào tài khoản, lập tức công ty sẽ đóng băng tài khoản với mục đích là lừa đảo chiếm đoạt số tiền đó.
Thông qua mạng xã hội, Cường làm quen và rụ rỗ nhiều người đi làm thuê tại Campuchia với mức lương từ 20 đến 50 triệu đồng một tháng.
Điều kiện hấp dẫn, không có nhiều yêu cầu ràng buộc.
Với viễn cảnh được vẽ ra là việc nhẹ lương cao, Cường đã lừa được 7 người vượt biên trái phép sang Campuchia làm việc cho công ty của Cường.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, thưa quý.
Bão số 3 đổ bộ vào đất liền tại khu vực Quảng Tây, Trung Quốc.
Thế nhưng hoàn lưu của bão thì vẫn đang gây mưa lớn trên diện rộng tại nhiều địa phương.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 3, bão Ma On, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, từ 21 giờ tối ngày hôm qua đã có mưa gió to, mưa rất lớn và nhiều cây xanh bị đổ.
Sau khi đi vào đất liền thì bão đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Tại trung tâm thành phố Móng Cái, Quảng Ninh, vào đêm ngày hôm qua có mưa to, có lúc mưa rất to, gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, làm gãy đổ một số cây.
Khoảng 250 cây xanh trên địa bàn thành phố đã bị đổ gãy, một số biển quảng cáo và quán ô bạt bị gió đánh hỏng.
Cột điện bị đổ, khoảng 30 hecta lúa, hoa màu, cây trồng bị ảnh hưởng, một số vị trí bị ngập úng cục bộ, không có điểm sạt lở đất ảnh hưởng đến giao thông và dân cư.
Qua kiểm tra, theo báo cáo của Ủy ban nhân dân các xã phường.
Tính đến thời điểm này, trên địa bàn toàn thành phố không có thiệt hại về người.
Còn tại Hải Phòng, mưa lớn kéo dài từ khoảng 20 giờ tối qua đã gây ngập úng tại nhiều tuyến đường như Tô Hiệu, Nguyễn Bình, Lê Lợi, vân vân.
Có nơi nước ngập gần nửa mét, tràn vào cả nhà dân.
Gió lớn trong cơn bão đêm qua cũng đã quật đổ nhiều cây xanh ở Hải Phòng.
Vào sáng ngày hôm nay mưa đã tạnh. Tuy nhiên, do ảnh hưởng của trận mưa đêm qua, nhiều tuyến phố vẫn đang ngập lụt khiến người dân chật vật di chuyển trong giờ cao điểm buổi sáng.
Nhiều cửa hàng bị ảnh hưởng việc kinh doanh do chưa thể mở cửa.